Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo COVID-19, tính đến 18 giờ chiều nay 31 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 37 ca mắc COVID-19.
Tính đến 18 h ngày 31 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 37 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó có 26 ca nhập cảnh được cách ly ngay, 3 ca tại thành phố Hồ Chí Minh và 8 ca tại Quảng Nam, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 546 ca.
Trong 546 ca mắc đã có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 373 ca. Số ca còn đang điều trị là 172.
Đã có một ca tử vong là bệnh nhân 428, đây là bệnh nhân nam 70 tuổi ở tại phường Minh An, thành phố Hội An, Quảng Nam.
Bệnh nhân có tiền sử suy thận mạn, đã chạy thận nhân tạo trên 10 năm, tăng huyết áp, suy tim, bệnh tim thiếu máu cục bộ.
Bệnh nhân tử vong do nhồi máu cơ tim trên nền bệnh lý nặng và mắc COVID-19.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 53.767 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 619 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 14.625 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 38.523 người.